Một nam thanh niên bị một nhóm đối tượng chém đứt lìa hai cẳng chân.
Đã may mắn được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk phẫu thuật nối ghép thành công.
Và vụ việc chém người gây thương tích nghiêm trọng này hiện đang được công an huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk điều tra làm rõ.
Nạn nhân là anh Lê Thanh Tùng, 30 tuổi, ở phường Đoàn Kết, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 10 tháng 8, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk tiếp nhận bệnh nhân Tùng trong tình trạng mất máu nhiều.
Hai cẳng chân bị chém đứt lìa, hôn mê sâu.
Sau khi tiếp nhận, các bác sĩ của bệnh viện đã truyền 7 đơn vị máu và khẩn trương tiến hành các bước như sát trùng, xét nghiệm.
Đồng thời phẫu thuật ghép nối hai cẳng chân cho bệnh nhân Tùng. Thì hiện tại ngày thứ ba của bệnh thì cái chân đứt lìa hiện tại là đã tưới máu tốt, mạch mu chân bắt được, các ngón chân bên trái hồng ấm, nhúc nhích được, bệnh nhân có cảm giác tê bì các cái vùng ngón chân sau khi khâu nối. Thì hiện tại theo đánh giá ban đầu thì đây ngày thứ ba.
Sau khi qua cơn nguy kịch, anh Tùng chưa khỏi bàng hoàng nhớ lại.
Vào tối ngày 10 tháng 8, anh cùng vài người bạn tới quán karaoke 79 ở thị trấn Ia Ca để hát.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, anh nghe lộn xộn trước quán nên ra xem.
Thì bị hai đối tượng có tên là Cọp và Út lao tới dùng kiếm nhật và mã tấu chém liên tiếp vào người.
Thì em thấy phía trước quán 79 độ nào thì em đi ra.
Em đi ra thì gặp.
Cọp mà ông Cọp kêu sao để cho mấy đứa đánh nhau, em đâu biết đâu.
Cái là em đi ra cái ông cọp khoác cổ áo em ôm em lại.
Là thằng Út á, là nó ở phía sau tới, nó chém tới.
Lúc mà thằng Út chém em đứt chân là.
Thì em mới nói tao có làm gì mày đâu mà mày chém chân tao.
Chém tao. Nó nói là do mày chửi ông già nuôi tao nên tối nay tao chém mày chết luôn.
Là nó.
Nhà vô nó chém thêm mấy cái nữa mà lên đầu, lên người em đỡ lấy cái tay em đỡ được.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, công an huyện Ea Kar tỉnh Đắk Lắk đã có mặt tại hiện trường tiến hành các bước điều tra.
Tuy nhiên sau khi gây án, ngay trong đêm, hai đối tượng có tên là Út và Cọp đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện công an huyện Ea Ca đang tổ chức truy tìm hai đối tượng này để điều.